Chỉ vì 300 đến 400 nghìn đồng mà Nguyễn Thị Lan trú tại thành phố Vĩnh Long chấp nhận đánh đổi cuộc sống tự do của mình.
Lan vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát vào ngày 23 tháng 5, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành mật phục kiểm tra Lan khi đang điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 1 tại khu vực xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình.
Qua kiểm tra người và phương tiện của Lan, lực lượng công an thu giữ 6 túi chứa methamphetamine có khối lượng gần 100 g và heroin có khối lượng hơn 220 g.
Lan khai nhận số ma túy này là vận chuyển thuê cho một thanh niên từ tỉnh Tiền Giang về thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để giao.
Mỗi lần giao ma túy thành công, Lan được trả từ 300 đến 400 nghìn đồng.